Thời gian gần đây, tình hình vi phạm về quản lý bảo vệ rừng tại Lâm Đồng diễn biến phức tạp.
Nhiều vụ vi phạm trên quy mô lớn gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài nguyên rừng.
Trước thực trạng đó, tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo các sở ngành, đơn vị chủ rừng.
Tập trung thực hiện các biện pháp ngăn chặn, xử lý triệt đề tình trạng vi phạm quy định.
Về quản lý bảo vệ rừng trên địa bàn.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các sở ngành địa phương, đơn vị chủ rừng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân nâng cao nhận thức, không phá rừng, lấn chiếm đất rừng.
Đấu tranh xác định đối tượng chủ mưu cầm đầu để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tập trung giả soát, tổng hợp diện tích đất bị phá rừng, bị lấn chiếm để thực hiện các biện pháp.
Quản lý, khôi phục lại rừng, không để đối tượng vi phạm sử dụng, mua bán, sang nhượng.
Trục lợi trái phép, đồng thời tổ chức kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân liên quan.
Do thiếu trách nhiệm, buông lỏng quản lý để xảy ra vi phạm về quản lý bảo vệ rừng và đất lâm nghiệp trong địa bàn quản lý.